Thưa quý vị, coi cán bộ là gốc của mọi việc, huấn luyện cán bộ là công việc gốc của Đảng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt coi trọng việc tìm kiếm, bồi dưỡng, đào tạo và sử dụng nhân tài.
Điều đó được chứng minh bằng cả cuộc đời hoạt động cách mạng của người.
Trong thời gian ở Pháp vào năm 1946, với sự hấp dẫn diệu kỳ và sức hút cảm hóa đặc biệt của mình.
Bác Hồ đã thu hút được đông đảo kiều bào ta nói chung và trí thức Việt kiều nói riêng.
Tình nguyện xin được về nước phục vụ kháng chiến.
Nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 từ năm 1945 đến năm 2019.
Câu chuyện về những trí thức theo Bác Hồ về nước và bài học về sử dụng nhân tài của Bác vẫn còn nguyên giá trị.
Không gian này là nơi lưu giữ những kỷ niệm về cuộc đời và sự nghiệp của ông Võ Quý Huân.
Một kỹ sư người Việt Nam, người được coi là một chuyên gia hàng đầu trong ngành đúc luyện kim và công nghiệp Việt Nam.
Cha đẻ của lò cao Việt Nam trong thời kháng chiến.
Khi Chủ tịch Hồ Chí Minh sang Pháp năm 1946.
Võ Quý Huân là một trong bốn trí thức được Chủ tịch Hồ Chí Minh đưa về nước cùng với Trần Hữu Tước, Trần Đại Nghĩa, Võ Đình Huỳnh.
Để cho các trí thức hiểu được về Bác ấy, làm được và theo Bác về ấy.
Và cứ sau cái đợt mà bốn người theo Bác về, còn sau này còn rất nhiều người nữa về.
Thì phải nói là Bác Hồ tại thời điểm ở Pháp là một cái, người ta gọi là một cái người.
Nó khác với những người lãnh đạo.
Tại vì cái lãnh đạo, nhất là những người mà đi nước ngoài rồi, người ta rất biết là những người làm chính trị.
Là những người nọ kia. Nhưng bác mình quá bình dân, quá gần gũi, quá chân thành, quá mộc mạc, quá đời thường.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Đảng.
Trong lịch sử cách mạng Việt Nam, nhiều trí thức có tài, có đức như cụ Nguyễn Văn Tố.
Nguyễn Văn Huyên.
Tạ Quang Bửu, Huỳnh Thúc Kháng, mỗi người một hoàn cảnh nhưng đều kính trọng Bác Hồ, một lòng đi theo cách mạng.
Trong cái chính phủ lâm thời mà công bố ngày 28 tháng 8 năm 45 và ra mắt ngày 2 tháng 9 ấy,
Thì có 10 15 thành viên. Thì Bác Hồ là chủ tịch kiêm ngoại giao.
Thế còn lại trong 14 thành viên còn lại đấy thì có tới 9 thành viên là nhân sĩ.
Trí thức, những người không phải đảng viên cộng sản, bác mời tham gia chính phủ.
Thì điều đó thể hiện cái trọng dụng nhân tài của Bác.
Trong thời kỳ phát triển và hội nhập kinh tế sâu rộng như hiện nay.
Quan điểm và nghệ thuật trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vẫn luôn mang tính thời sự và là bài học kinh nghiệm quý báu cho công tác cán bộ của Đảng ta.
Đó là bài học về trọng nhân tài, biết dùng nhân tài và kiểm tra chặt chẽ.
Để loại bỏ những người không đủ tài đức.
Gây hại cho việc chung chính là mấu chốt của công tác cán bộ.
Như cách người vẫn nói, bất cứ chính sách, công tác gì.
Nếu có cán bộ tốt thì thành công, tức là có lãi.
Không có cán bộ tốt thì hỏng việc, tức là lỗ vốn.
Cái tinh thần trọng dụng nhân tài ở đây phải được tiếp nối từ Cách mạng tháng 8 đến ngày nay.
Trên cái nền tảng của cái ý thức mà như Bác Hồ nói đấy.
Là một lòng một dạ vì nhân dân, vì đất nước.
Thực tiễn cho thấy trong bất cứ giai đoạn cách mạng nào của đất nước.
Cốt lõi của thành công chính là việc chúng ta đi lên bằng trí tuệ của con người Việt Nam.
Vì vậy, việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về thu hút và trọng dụng nhân tài là việc cần thiết và rất quan trọng.
Chúng ta cần kịp thời nhận thức đầy đủ vai trò của người hiện tài.
Và có cách thức sử dụng nhân tài hợp lý nhằm phát huy cao nhất.
Mọi nguồn lực sáng tạo của nhân dân vào sự phát triển bền vững và thịnh vượng.
Của đất nước.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và kỷ niệm 50 năm ngày mất của người, toàn dân tộc Việt Nam đều vẫn luôn nhớ về Bác với một tấm lòng biết ơn vô hạn. Mặc dù chưa một lần được gặp Bác Hồ, thế nhưng có một người cựu binh đã dành tâm huyết hơn nửa.
chúng ta sẽ có thể tìm hiểu về tình yêu của dân tộc việt nam
Lời ca ca ngợi công lao trời biển của người trong sự nghiệp thống nhất đất nước.
Được Thượng tá Trần Ngọc, nguyên chủ nhiệm nhà văn hóa quân khu 5 sáng tác.
Phổ nhạc từ những ngày đầu nhập ngũ.
Ngoài những ca khúc về Bác.
Trong căn nhà riêng tại phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ông còn treo hàng trăm bức chân dung Bác Hồ.
Tranh cổ động, tuyên truyền trong các kỳ đại hội.
Bác Hồ trong tranh của ông luôn giản dị mà cao quý.
Mặc dù ông chưa một lần được gặp Bác.
Tôi nhập ngũ năm 19.
Sau đó chúng tôi tiếp tục được lệnh vào miền Nam.
Vào chiến trường.
B1 quân khu 5 giữa lúc Bác Hồ Chí Minh vĩnh biệt chúng ta.
Đó là một cái đau thương mất mát vô cùng to lớn.
Và đơn vị chúng tôi hành quân, mọi người đều khóc nức nở.
Khi miền Nam chưa thống nhất thì Bác đã ra đi mãi mãi.
Do đó cho nên là với cái niềm lòng nhớ ơn và thương tiếc Bác vô cùng.
Và tôi đã bật lên những cái lời thơ, lời ca.
Và tiếp đó là vẽ chân dung Bác.
Nhớ về Bác là những kỷ niệm gắn liền với thời chiến mà đến tận ngày hôm nay.
Với ông cũng như những người đồng đội của mình.
Những kỷ niệm đó vẫn luôn thường trực.
Vào thời điểm chiến trường miền Nam chiến đấu ác liệt nhất.
Trong lúc sức cùng lực kiệt.
Hình ảnh Bác luôn trong tâm trí là động lực.
Là lý tưởng để họ chiến đấu can trường.
vẽ đến năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
73 là cái năm mà có dấu ấn rất là mạnh.
Đối với tôi vẽ Bác Hồ.
Là khi mà.
Trận 12 ngày đêm trên không đánh ở Hà Nội.
Giặc Mỹ buộc phải.
Ký hiệp định đình chiến rút quân khỏi miền Nam Việt Nam.
Tất cả anh em đều nghĩ đến khi mà Mỹ rút quân là đã nghĩ đến chiến thắng rồi.
Thế cho nên là tôi đã bắt đầu vẽ cái hình ảnh Bác to hơn.
Và trong cái tập.
Thơ nhạc họa của tôi.
Mặc dù đã có tuổi.
Đôi mắt của ông đã mờ dần.
Thế nhưng đều đặn mỗi ngày.
Ông vẫn cắm cúi phác họa từng nét bút.
Viết từng con chữ.
Để ngợi ca Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tất cả lời dạy tâm huyết của người.
Luôn là niềm cảm hứng vô tận trong sáng tác.
Những bức chân dung về Bác mà ông vẽ.
Không chỉ được lưu giữ cẩn thận.
Mà còn được trưng bày trang trọng.
Tại các bảo tàng.
Bởi sự sống động.
Và gần gũi.
Tất cả những cái gì mà.
Bác dặn mà trong quá trình trong cuộc sống của bác thì tôi đều suy nghĩ.
Để đưa vào cái bài thơ đó.
Ơn người như mẹ, như cha.
Bởi công đức Bác như là.
Vì ta mãi mãi là dân.